cảm ơn ông đã trả lời vừa rồi

Đây đều là những tín hiệu vui, tích cực đối với cả người dân, du khách cũng như là các doanh nghiệp.